Để tiếp tục chấn chỉnh các hành vi vi phạm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân lợi dụng COVID-19 để trục lợi, tránh thiệt hại về sức khỏe và kinh tế của người dân.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố ra soát toàn bộ việc tự công bố sản phẩm có thành phần xuyên tâm liên và các sản phẩm ghi công dụng.
Đối tượng sử dụng liên quan đến phòng, điều trị hoặc chữa được bệnh do COVID-19. Yêu cầu thu hồi bản tự công bố sản phẩm, thu hồi sản phẩm vi phạm và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, công bố công khai cơ sở và sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an phường Phước Long, thành phố Nha Trang đã khống chế và bắt giữ một đối tượng có hành vi chống đối tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 23 tháng 8, tổ công tác truy vết dịch bệnh COVID-19, phường Phước Long, thành phố Nha Trang thực hiện nhiệm vụ đưa người bị nhiễm COVID-19 F0 trên địa bàn phường đi cách ly y tế.
Tại đây tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ truy vết thì bất ngờ đối tượng Lê Dương Bá Tánh cầm một cây dao rựa đi từ trong nhà ra chửi bới, la hét, đe dọa và tấn công tổ công tác.
Sau đó, công an phường Phước Long đã khống chế đối tượng Tánh đưa về trụ sở làm việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Lê Dương Bá Tánh về hành vi chống người thi hành công vụ, đồng thời chuyển đối tượng Tánh cho cơ quan y tế cách ly tập trung.
Đăng thông tin nước hồ bơi có thể vô hiệu hóa COVID-19.
Một trường hợp chú tỉnh Đắk Lắk đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk triệu tập làm việc.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên mạng xã hội Facebook.
Người bị triệu tập làm việc là một người đàn ông sinh năm 1980, chú xã Đơ Măng, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, người này đã đăng tải hình ảnh một bể bơi trong nhà kèm theo dòng chữ.
Nước bể bơi có thể vô hiệu COVID-19 sau 30 giây.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận.
Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xác định.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, thuộc phường Phú Đông và Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can thêm 3 đối tượng là.
Mai Hắc Lợi, Phó Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên, Ngô Quang Phú, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Nguyễn Ngọc Duy, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy với vai trò là thành viên của Hội đồng bán đấu giá quyền sử dụng đất tỉnh Phú Yên.
Các bị can trên đã có hành vi thông đồng với ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để tạo điều kiện cho một cá nhân ngoài tỉnh mua toàn bộ 262 lô đất xây dựng căn hộ với giá chênh lệch khởi điểm.
Chỉ hơn 1,6 tỷ đồng rồi phân lô bán lẻ đất nền, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trong vụ án trên, đến nay Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 đối tượng, trong đó đã bắt tạm giam ông Nguyễn Chí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và bà Nguyễn Thị Nở, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.